Chỉ một ngày sau khi lệnh cấm công dân Trung Quốc vào Nga có hiệu lực, Hiệp hội các nhà điều hành tour du lịch Nga đã phải gửi thư lên chính phủ đề nghị xem xét khả năng bồi thường thiệt hại cho các công ty lữ hành vì mất thị trường khách Trung Quốc vào đúng mùa cao điểm du lịch.
Khách du lịch từ Trung Quốc chủ yếu đến Moscow, Saint Petersburg và Vladivostok ở Viễn Đông.
Nhưng giờ đây, thiệt hại thực tế ước tính lên tới 2,8 tỷ rúp, tương đương với 43,7 triệu đô la.
Và trong trường hợp dòng khách Trung Quốc không được khôi phục vào mùa hè thu, tức là từ tháng 5 tới.
Thì tổn thất còn có thể lên tới 31,2 tỷ rúp, tương đương với 487,5 triệu đô la.
Do giao thương với Trung Quốc đình trệ, trung bình mỗi ngày Nga thiệt hại khoảng 1 tỷ rúp, tương đương với 15,6 triệu đô la Mỹ. We are quite happy with the current price of oil. Higher prices might arise in the event of restrictions on production and
Bên cạnh đó, số liệu thống kê cũng cho thấy khối lượng thương mại Nga, Trung Quốc thời gian qua theo chiều đi xuống.
Do sự bùng phát của dịch COVID-19, vận chuyển hàng hóa từ Trung Quốc đến Nga đã giảm 6 tuần liên tiếp.
Sự sụt giảm giao thương Nga Trung nói chung.
Trong đó trước hết là phải kể đến sự sụt giảm đáng kể khối lượng cung cấp trái cây và rau quả tại vùng Viễn Đông.
Trước đó, các số liệu từ cơ quan hải quan liên bang cũng ghi nhận sự sụt giảm nguồn cung đáng kể của Nga cho Trung Quốc.
Theo tính toán sơ bộ, trong 6 tuần đầu năm 2020, nguồn cung từ Nga sang Trung Quốc giảm tới 30%.
Trước hết là các sản phẩm quặng, chất béo và sáp, các sản phẩm bột và ngũ cốc, gỗ.
Trong khi đó, cơ quan đường sắt Nga cũng cho biết.
Đang nỗ lực khắc phục sự sụt giảm lưu lượng vận tải hàng hóa giữa Nga và Trung Quốc trong thời gian từ cuối tháng 1 đến nay.
Đặc biệt với hai loại hàng hóa là gỗ giảm 13,7% trong 10 ngày đầu tháng 2 và than giảm 23,4%.
Riêng tại Yakutia, Nga, sự sụt giảm đáng kể trong vận tải than được ghi nhận với mức kỷ lục 40% trong tháng.
Một mà nguyên nhân là do Trung Quốc chậm tiếp nhận tại khu vực cửa khẩu.
Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Nga.
Với tổng khối lượng thương mại song phương đạt gần 110 tỷ đô la Mỹ trong năm 2022.
Nền kinh tế Trung Quốc chững lại đồng nghĩa với việc giảm các nhu cầu do nhiều nguyên nhân từ chủ quan đến khách quan.
Từ đó sẽ tất yếu tác động tiêu cực đến các thị trường liên quan.
Trong khi Nga, vốn là quốc gia có quan hệ thương mại sâu rộng với Trung Quốc, sẽ khó lòng tránh khỏi.
Thưa quý vị, nhằm hạn chế rác thải nhựa.
Chính phủ Philippines vừa ban hành lệnh cấm sử dụng các loại.
Đồ nhựa dùng một lần, trong đó có túi xách, ống hút, thìa, nĩa tại các văn phòng, cơ quan của chính phủ.
Lệnh cấm chính thức có hiệu lực kể từ ngày hôm nay.
Cụ thể, các loại đồ nhựa như cốc uống nước có độ dày không quá 0,2 mm.
Ống hút, thìa cà phê và các loại túi nhựa mỏng sẽ không được phép sử dụng tại các văn phòng cơ quan.
Điều này sẽ giúp hạn chế phần nào một trong những nguyên nhân đang gây ra tình trạng ô nhiễm sông hồ và đại dương.
Làm chết nhiều động vật biển và làm tăng số lượng chất thải rắn ở Philippines.
Lệnh cấm trên nằm trong chiến lược ngăn chặn và giảm thiểu số lượng chất thải rắn mà chính phủ Philippines đang tích cực triển khai.
Đại gia thương mại trực tuyến Amazon vừa khai trương siêu thị rau quả, thực phẩm tự động, không cần thu ngân đầu tiên.
Sau khi công ty ứng dụng công nghệ không thu ngân của mình thành công tại 25 cửa hàng tiện lợi.
Giải rác ở các thành phố lớn ở Mỹ trong 2 năm qua.
Với diện tích khoảng 1.000 m.
Đây là cửa hàng tự động không thu ngân lớn nhất của Amazon cho tới thời điểm này.
Siêu thị rau quả thực phẩm không thu ngân đầu tiên này sẽ được mở tại thành phố Seattle, nơi có trụ sở của Amazon.
Cho phép khách hàng mua sắm các loại thực phẩm tươi sống, đồ uống các loại và nhiều mặt hàng thiết yếu khác.
Để mua sắm, khách hàng cần cài ứng dụng Amazon Go trên điện thoại.
Và khi vào cửa hàng, khách hàng chỉ cần quét mã QR để kết nối đến tài khoản Amazon của mình.
Sau đó, hệ thống cảm biến và công nghệ trí tuệ nhân tạo của Amazon.
Cho phép ghi nhận các thao tác lấy hàng hay trả hàng để vào tài khoản.
Khi khách ra khỏi cửa hàng, tài khoản của họ sẽ tự động trừ số tiền tương ứng.
Với cách mua hàng này, khách hàng không phải mất nhiều thời gian để xếp hàng.
Còn nhân viên của hãng có thể dành tay để xếp hàng lên kệ và làm các dịch vụ chăm sóc khách hàng khác.
Na Uy vừa bắt đầu vận hành một khu hầm đặc biệt có tên gọi là hầm tận thế ở Bắc Cực.
Nhằm lưu giữ 60.000 mẫu hạt giống thực vật trên toàn thế giới.
Đây là kho dự trữ hạt giống lớn nhất trên thế giới tính đến thời điểm này để đề phòng thiên tai.
Nhiều tổ chức và quốc gia đã gửi các chủng loại hạt giống tới kho bảo tồn này.
Chuyến tàu đầu tiên sẽ chở tới 1,05 triệu hạt giống và sẽ được lưu trữ trong 3 phòng ngầm của kho.
Các tổ chức và quốc gia gửi hạt ở đây có quyền sở hữu những hạt giống đó và có thể nhận lại khi cần thiết.
Nhằm bảo vệ đa dạng sinh học trước nguy cơ biến đổi khí hậu, chiến tranh và các thảm họa khác.
Ngân hàng hạt giống có khả năng lưu trữ lên đến 4,5 triệu mẻ hạt hoặc số lượng hai cá thể đối với mỗi loài thực vật hiện vẫn còn tồn tại.